Trần Đại Quang nhấn mạnh, trong bối cảnh của cách mạng công nghiệp lần thứ tư đang diễn ra và mở ra nhiều cơ hội mới.
Đội ngũ cán bộ khoa học công nghệ cần tiếp tục quán triệt sâu sắc chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước về phát triển khoa học công nghệ.
Đẩy mạnh nghiên cứu và nâng cao chất lượng, hiệu quả ứng dụng khoa học công nghệ, phục vụ thiết thực việc phát triển lực lượng sản xuất hiện đại.
Kinh tế tri thức, nâng cao sức cạnh tranh của nền kinh tế, bảo vệ môi trường, bảo đảm quốc phòng an ninh.
Hôm nay ngày 30 tháng 8, dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Chính phủ sẽ họp phiên thường kỳ tháng 8, bàn về tình hình kinh tế xã hội tháng 8 và 8 tháng năm 2018.
Mở đầu phiên họp, Thủ tướng bày tỏ vui mừng về kết quả của ASEAN 2018 đã cao hơn dự kiến.
Thủ tướng cũng đánh giá cao về chương trình kết nối đổi mới hệ thống sáng tạo 2018 do Bộ Kế hoạch và Đầu tư chủ trì.
Tại phiên họp này sẽ có 10 nội dung được đưa ra báo cáo và thảo luận: thể chế liên quan đến điều hành của chính phủ.
Nên sáng nay phiên họp đã tập trung nghe báo cáo và thảo luận về dự án luật quản lý thuế sửa đổi và một số luật khác.
Thủ tướng cũng đánh giá cao về tình hình khắc phục hậu quả thiên tai hết sức kịp thời, về kinh tế xã hội, an ninh chính trị trong tháng qua ổn định.
Thủ tướng lưu ý cần phải làm tốt hội nghị WEF ASEAN trong tháng 9 tới.

Ngoài thể chế thì còn vấn đề rất trọng tâm, đó là đánh giá và thảo luận về tình hình kinh tế xã hội tháng 8 và 8 tháng năm 2018.
và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2019.
Thủ tướng lưu ý cần thảo luận, phân tích những hạn chế tồn tại.
Kết cấu hạ tầng bị mưa lũ phá hoại mà nhiều địa phương chưa có kế hoạch cụ thể.
Giá cả nông sản và khai thác thủy sản bất hợp pháp, giải ngân có tiến bộ nhưng vẫn cần thúc đẩy mạnh mẽ hơn.
Thủ tướng cũng đề nghị thảo luận đánh giá tình hình trọng tâm năm hai nghìn mười chín.
Qua phân tích thì có 12 chỉ tiêu về kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh, đối ngoại năm 2018 có thể đã đạt và vượt chỉ tiêu.
Có thể 12 chỉ tiêu của kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh đối ngoại năm 2018.
Chúng ta sẽ đạt và vượt toàn diện, có 8 chỉ tiêu vượt và 4 chỉ tiêu đạt.
Trong đó GDP sẽ đạt trên 67%, thu ngân sách đạt vượt dự toán.
Ngay từ tháng này, Thủ tướng yêu cầu cần chuẩn bị tốt các nội dung báo cáo phục vụ kỳ họp thứ sáu.
Quốc hội khóa 14 vào tháng 10 năm 2018.
chiều nay chính phủ sẽ thảo luận làm rõ về các nội dung báo cáo phục vụ kỳ họp thứ sáu
Quả đạt được về kinh tế xã hội trong tháng qua, đồng thời tìm giải pháp khắc phục những tồn tại, hạn chế.
Trong thực hiện các mục tiêu phát triển trong những tháng còn lại của năm hai nghìn hai mươi.
Vị lãnh tụ kính yêu của dân tộc Việt Nam và để tưởng nhớ ngày người đi xa.
Tối qua, Báo Nhân dân tổ chức chương trình nghệ thuật Nhớ lời Bác dặn tại Nhà hát lớn Hà Nội.
Tới tham dự chương trình có Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Trung ương Đảng.
Đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành, đoàn thể trung ương, thành phố Hà Nội và các địa phương.
Chương trình nhằm gợi nhắc thế hệ hôm nay và mai sau học tập làm theo tư tưởng.
Đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, những bài học rút ra từ sự nghiệp cách mạng vĩ đại.
và di trúc thiêng liêng của người.
Phát biểu tại chương trình, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng.
Tổng biên tập báo Nhân dân nhấn mạnh.
Cách đây 49 năm, ngày 2 tháng 9 năm 69, Chủ tịch Hồ Chí Minh đi vào cõi vĩnh hằng.
Trong niềm tiếc thương vô hạn của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta cùng bạn bè quốc tế.
Hôm nay nhân kỷ niệm 73 năm ngày Cách mạng tháng 8 thành công.
Và Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Năm thực hiện di chúc thiêng liêng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và để tưởng nhớ người ngày đi xa, nhớ ngày người đi xa.
Báo Nhân dân tổ chức chương trình giao lưu nghệ thuật.
Nhớ lời Bác dặn để tiếp tục ôn lại những lời căn dặn tâm huyết của người.
Những bài học rút ra từ sự nghiệp cách mạng vĩ đại của Người.
Đây cũng là dịp để chúng ta suy nghĩ sâu sắc hơn về những lời dạy của Bác.
Để sống và làm việc xứng đáng hơn với sự tin cậy của nhân dân.
Tại chương trình, những thông điệp gợi nhắc thế hệ hôm nay và mai sau.
Học tập làm theo tư tưởng, đạo đức phong cách Hồ Chí Minh đã được truyền tải.
Thông qua những phóng sự đặc sắc do truyền hình nhân dân thực hiện.
Bên cạnh đó, những vở kịch ngắn do các nghệ sĩ có tên tuổi của nhà hát kịch Hà Nội.
Thể hiện một cách giản dị mà sinh động và sâu sắc những tư tưởng của người.
Về xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền và đặc biệt là xây dựng đạo đức người cán bộ cách mạng.
Tôi rất vui mừng và vinh dự được thể hiện hình tượng Chủ tịch Hồ Chí Minh trong ba tiểu phẩm.
Mỗi một tiểu phẩm nó đều có khắc họa một cái nét riêng hình tượng của Bác Hồ.
Bác Hồ luôn luôn nhắc nhở chúng ta.
Và răn dạy chúng ta những bài học kinh nghiệm về dùng người.
Những lời Bác dạy thì nó vẫn có thấm sâu vào trong mỗi một con người dân Việt Nam của chúng ta hiện nay.
Và nhất là các cán bộ lãnh đạo.
Chương trình nghệ thuật Nhớ lời Bác dặn còn gây ấn tượng với khán giả.
Bởi các tiết mục ca múa nhạc đặc sắc, ngợi ca Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tình cảm của người đối với đất nước, dân tộc và tình cảm của cả dân tộc Việt Nam đối với người.
Do các nghệ sĩ của Nhà hát Nghệ thuật Đương đại Việt Nam thể hiện.
Ngày hôm nay em được hiểu rõ hơn cũng như là thấm nhuần hơn những cái tư tưởng của Bác.
Trong cái khi mà trong những năm tháng ngày xưa.
Và em cũng cảm thấy là ngày hôm nay thì là bọn em cũng học hỏi khá là nhiều.
Và cũng là một buổi mà em cảm thấy rất là bổ ích đối với những một sinh viên như em.
Tôi cũng vô cùng xúc động trước những cái thước phim tư liệu.
Trước những cái hình ảnh vô cùng kính yêu của Chủ tịch và là một cán bộ đảng viên thì tôi thấy luôn luôn cần phải học tập tấm gương sáng.
Đạo đức cách mạng sáng ngời của Bác.
Đã 49 năm trôi qua, những lời căn dặn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vẫn vẹn nguyên tính thời sự trong cuộc sống hôm nay.
Từ tháng 9 năm 2017 đến tháng 8 năm 2018, Bảo tàng Hồ Chí Minh đã tiến hành nghiên cứu.
Khảo sát và sưu tầm, tiếp nhận hơn 80 tài liệu, ảnh, hiện vật, tác phẩm nghệ thuật.
Ấn phẩm về Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu.
Từ các cá nhân tập thể trong và ngoài nước.
Phần lớn các tài liệu hiện vật gốc có giá trị tiêu biểu.
Ngày 29 tháng 8 tại Hà Nội, Bảo tàng Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ tiếp nhận tài liệu.
Hiện vật năm 2018 và giới thiệu những tài liệu hiện vật mới sưu tầm trong một năm qua.
Tại buổi lễ, Bảo tàng Hồ Chí Minh đã tiếp nhận nhóm hiện vật của cố Bộ trưởng Bộ Y tế Hoàng Tích Trì.
Do đại diện gia đình tặng, bao gồm bốn thư của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Gửi Bộ trưởng Hoàng Tích Trì năm 1947. Năm.
Chứng minh thư do Chủ tịch Hồ Chí Minh cấp cho Bộ trưởng có bút tích ký của người.
Súng côn do Chủ tịch Hồ Chí Minh cấp cho Bộ trưởng sử dụng trong khoảng thời gian từ năm 1950 đến năm 1958.
Trương Thị Diên, Nguyễn Thị Hiệt, Phan Văn Quýt, Đinh Như Gia, những tấm gương người tốt việc tốt.
Trong kháng chiến chống Mỹ tại Quảng Bình, Quảng Trị đã trao tặng Bảo tàng Hồ Chí Minh 4 huy hiệu Bác Hồ.
Đặc biệt, Bảo tàng Hồ Chí Minh còn sưu tầm, tiếp nhận được một số tài liệu.
Hiện vật thể hiện tình cảm của nhân dân thế giới và nhân dân Việt Nam đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Như bức tranh sơn dầu chân dung Chủ tịch Hồ Chí Minh do họa sĩ Petrov.
Người Bulgari sáng tác năm 1958. Tám tranh vẽ Chủ tịch Hồ Chí Minh do ông Đào Trọng Lý.
Việt kiều tại Thái Lan tặng.
Trong năm vừa qua thì Bảo tàng Hồ Chí Minh đã đẩy mạnh công tác sưu tầm.
Và trong đợt sưu tầm tiếp nhận các cái tài liệu hiện vật lần này.
Chúng tôi đã sưu tầm và tiếp nhận được trên 80 các cái tài liệu, hình ảnh và những hiện vật quý.
Của các cá nhân và các gia đình đã trao tặng để góp phần làm phong phú thêm bộ sưu tập của bảo tàng.
Và thông qua các cái hiện vật này, chúng tôi sẽ trưng bày giới thiệu tới đông đảo công chúng.
Trong nước và quốc tế biết hơn nữa về cuộc đời sự nghiệp của Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu của chúng ta.
Lễ tiếp nhận tài liệu hiện vật là một trong những hoạt động thường xuyên có ý nghĩa của Bảo tàng Hồ Chí Minh.
Thông qua đó là lời tri ân tới các tập thể cá nhân đã tin tưởng hiến tặng tài liệu.
Hiện vật và mong muốn nhận được sự quan tâm rộng rãi hơn nữa trong nhân dân nhằm góp phần sưu tầm.
Lưu giữ, bảo vệ và phát huy những giá trị của tài liệu.
Hiện vật về Chủ tịch Hồ Chí Minh ở trong và ngoài nước.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày hôm nay 30 tháng 8, Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ tiếp tục có mưa vừa mưa to trên diện rộng.
Do có mưa, trong 3 ngày tới, ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ sẽ xuất hiện một đợt lũ trên các sông.
Ngoài ra, cần đề phòng sạt lở đất và lũ quét ở vùng núi Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cảnh báo từ ngày 30 tháng 8 đến ngày mùng 1 tháng 9.
Ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ sẽ xuất hiện một đợt lũ.
Trong đợt lũ này, đỉnh lũ trên sông Bưởi lên mức báo động 3, sông Thao lên mức báo động 2, sông Đà, sông Hoàng Long, sông Cả và thượng lưu sông Mã lên mức báo động 1, báo động 2. Các sông khác ở mức báo động 1 và dưới báo động 1.
Nguy cơ xảy ra sạt lở đất và lũ quét ở các vùng núi Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ, đặc biệt tại các tỉnh như Hòa Bình, Phú Thọ, Yên Bái, Lào Cai, Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Hà Giang, Tuyên Quang, Lạng Sơn, Cao Bằng, Bắc Kạn, Thanh Hóa và Nghệ.
An. Ngập úng tại các vùng trũng thấp, đặc biệt tại khu vực Đông Bắc và Đồng bằng Bắc Bộ.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do lũ, lũ quét, sạt lở đất.
Ở vùng núi Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ cấp 1, riêng các tỉnh Hòa Bình, Phú Thọ, Yên Bái.
Lào Cai, Lai Châu, Điện Biên và Sơn La được dự báo ở cấp 2.
Cũng theo dự báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Từ chiều nay đến hết ngày 31 tháng 8, mưa to tập trung ở khu vực Tây Bắc.
Việt Bắc, riêng ở các tỉnh Điện Biên, Lai Châu, Lào Cai mưa rất to.
Trong ngày và đêm nay là cao điểm của đợt mưa lớn này.
Theo thông tin chúng tôi vừa nhận được, giao thông trên quốc lộ 4H thuộc địa phận hai xã.
Phìn Hồ và Trà Nưa, huyện Nậm Pồ của tỉnh Điện Biên đã thông tuyến từ 20 giờ đêm qua.
Đó là sự nỗ lực của đơn vị chức năng và lực lượng tại chỗ trong công tác khắc phục.
Sạt lở đất đá do ảnh hưởng của mưa lũ.
Trong suốt 2 ngày.
Và 29 tháng 8, ngày nào trên tuyến quốc lộ 4H Mường Trà Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Cũng có hàng trăm ô tô lớn nhỏ cùng hàng nghìn xe máy và người dân đi lại trên tuyến này.
Đều phải chầu trực mong mỏi từng giờ để chờ thông tuyến.
Nó thông tiếng thì em mới đi, nếu không được thì nó chắc nó đi phải đi ngủ nhờ dân bạ ở đây. Giờ đứng đây chờ này thì anh có cảm thấy lo lắng gì không ạ? Nó cũng mình cũng cảm thấy nó cũng lo chứ, nó bởi vì nó không biết ở trên kia nó sạt lở bao nhiêu nó chứ, mình cũng không biết nó là có đi được hay không. Thời gian chờ đợi mệt mỏi, kéo theo nhiều phiền toái và nguy hiểm cho tất cả những người lưu thông trên tuyến đường vào những ngày này.
Các đơn vị chức năng đã tăng cường nhân lực, phương tiện tập trung khắc phục sạt lở.
Quyết tâm thông tuyến tạm thời để người và phương tiện có thể tiếp tục lưu thông an toàn. Công ty chúng tôi đã huy động hai mũi từ hai đầu làm lại. Mũi ở phía Mường Nhé thì gồm hai máy xúc và hai ô tô. Còn mũi ở Mường Chà vào thì cũng là ba máy xúc và hai ô tô. Tôi sẽ quyết tâm là thông tuyến tạm thời cho xe đi tạm thời. Sau đó quay ra là hót triệt để. Đại diện công ty.
các đơn vị chức năng đã tăng cường nhân lực phương tiện tập trung khắc phục sạt lở
quyết tâm thông tuyến tạm thời để người và phương tiện có thể tiếp tục chờ đợi
các đơn vị chức năng đã tăng cường nhân lực phương tiện tập trung khắc phục sạt lở
quyết tâm thông tuyến tạm thời để người và phương tiện có thể tiếp tục chờ đợi
Không chỉ bảo đảm an toàn cho các trạm biến áp, hệ thống đường dây truyền tải cũng được các công nhân truyền tải điện tăng cường lực lượng kiểm tra, phát hiện và xử lý kịp thời những hư hỏng của thiết bị nguồn, lưới điện tại các điểm trọng yếu.

Công tác phối hợp của ngành điện với các cấp chính quyền, công an, quân đội trong việc xây dựng và triển khai phương án bảo vệ an ninh an toàn, phòng chống cháy nổ cho các công trình điện và địa điểm điều hành lưới điện cũng đã được thực hiện bài bản.

Tập đoàn Điện lực Việt Nam cũng yêu cầu các đơn vị điện lực bố trí phương thức vận hành nguồn, lưới điện hợp lý, bảo đảm an toàn tin cậy trong điều kiện bình thường và linh hoạt chuyển đổi khi xuất hiện tình huống và sự cố.
Trong phần tin quốc tế, vỡ đập ở Myanmar, hơn 50.000 người phải sơ tán.
Mỹ kiện Nga lên WTO vì các biện pháp đánh thuế bổ sung.
Hơn 50.000 người ở 100 ngôi làng thuộc miền trung Myanmar đã buộc phải sơ tán sau khi một con đập ở đây bị vỡ do mưa lớn dài ngày. Vụ vỡ đập cũng khiến cho một thị trấn và ít nhất hai ngôi làng chìm trong nước.
Giới chức địa phương cho biết đập tưới tiêu Swa Chaung ở Bago, miền trung Myanmar bị vỡ rạng sáng ngày 29 tháng 8, làm ngập khoảng 100 ngôi làng xung quanh và tuyến đường cao tốc chính trong khu vực.
Ước tính có khoảng 54.000 người thuộc 12.
Hộ gia đình đã buộc phải sơ tán để tránh lũ. Nước cũng gây ngập tuyến đường cao tốc chính nối thành phố Yangon và thủ đô Naypyidaw.
Hiện chưa có báo cáo về con số thương vong, nhưng hàng nghìn người đã được tập kết ở các điểm tạm trú.
Quân đội Myanmar đã triển khai lực lượng hỗ trợ người dân ở vùng bị ảnh hưởng.
Nguyên nhân ban đầu dẫn đến vỡ đập được cho là do mưa lớn dài ngày trong khu vực.
Theo Bộ Nông nghiệp và Thủy lợi Myanmar, con đập trên được xây dựng vào năm 2004, lưu trữ nước tưới tiêu cho hơn 20.000 mẫu đất canh tác.
Mỗi năm, Myanmar đều phải hứng chịu những đợt mưa lớn.
Vào tháng trước, mưa lũ trên diện rộng đã khiến ít nhất 11 người thiệt mạng và hơn 100.000 người phải đi sơ tán.
Các bộ trưởng kinh tế ASEAN vừa nhất trí tăng cường hội nhập kinh tế một cách sâu rộng để thúc đẩy thương mại tự do.
Thông qua việc ký kết một loạt các hiệp định và nghị định thư quan trọng trong ngày nhóm họp chính thức đầu tiên vào ngày hôm qua 29 tháng 8 tại Singapore.
Trong khuôn khổ các hội nghị, các bộ trưởng đã ký kết nghị định thư về gói cam kết thứ 10 trong khuôn khổ Hiệp định khung ASEAN về thương mại dịch vụ AFAS.
Và gói cam kết thứ nhất của Hiệp định Thương mại Hàng hóa ASEAN.
Bên cạnh đó, các nhà lãnh đạo kinh tế của 10 nước ASEAN cũng đã thông qua Hiệp định ASEAN về thương mại điện tử.
Nhất trí về khung tích hợp kỹ thuật số ASEAN DIS.
Đặc biệt tại Hội nghị Bộ trưởng Kinh tế ASEAN lần thứ 50, các bộ trưởng đã đồng thuận đưa ra thông cáo chung.
Tái khẳng định tầm quan trọng của hệ thống thương mại đa phương, đồng thời cam kết thúc đẩy các hiệp định thương mại tự do giữa ASEAN với các đối tác.
Ngày hôm nay 30 tháng 8, các bộ trưởng sẽ tiếp tục các cuộc nhóm họp với các nước đối tác.
Cũng như tham dự hội nghị Bộ trưởng Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực.
Mỹ vừa khởi động một vụ kiện Nga tại Tổ chức Thương mại Thế giới WTO liên quan đến việc Nga tăng thuế đối với hàng hóa nhập khẩu từ Mỹ.
Nhằm trả đũa việc Washington áp thuế đối với các sản phẩm nhôm và thép của Nga.
Phía Mỹ cho rằng các mức thuế bổ sung của Nga chỉ được áp đặt đối với hàng hóa nhập khẩu từ Mỹ.
Không phải đối với hàng hóa nhập khẩu từ bất kỳ nước nào khác.
Và mức thuế mới này cao hơn mức tối đa theo quy định của WTO.
Nga sẽ có 60 ngày để giải quyết tranh chấp này.
Sau thời hạn trên, Mỹ có thể đề nghị WTO lập một ủy ban để xét xử tranh chấp.
Trước đó, để đáp trả mức thuế đánh vào thép và nhôm mà Mỹ áp dụng với Nga kể từ ngày 5 tháng 8.
Nga đã áp dụng mức thuế mới tăng từ 25% lên 40% đối với hàng loạt hàng hóa nhập khẩu từ Mỹ.
Bao gồm một số phương tiện vận tải, máy xây dựng, thiết bị dầu khí, công cụ chế biến thép và khoan đá sợi quang.
Bộ trưởng Phát triển Kinh tế Nga Maxim Oreshkin cho biết hành động của Nga là phù hợp với quy định của WTO.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại.